Cua, cá được thay đổi liên tục trong một tuần để đa dạng bữa ăn cho trẻ.
Nhưng thực đơn trên giấy có đi vào được bàn ăn hay không lại là điều phụ huynh rất khó để kiểm soát được.
Trong vấn đề đảm bảo an toàn thực phẩm cho bếp ăn trường học.
Mà cái thông tư liên tịch y tế và Bộ Giáo dục ban hành từ năm 2000.
Thì có đề cập đến vấn đề an toàn thực phẩm là có vấn đề đảm bảo đủ dinh dưỡng cho các cháu.
Bởi vì cái tuổi tiểu học, tuổi vỡ lòng và tuổi trẻ nhỏ như thế.
Là nó đang rất cần.
Các nguyên liệu để xây dựng nên cơ thể.
Cho nên nguyên tắc nuôi dưỡng đấy là phải đảm bảo đủ chất đường, chất đạm, chất béo, vitamin, chất khoáng và các hoạt chất khác.
Theo đại diện Viện Dinh dưỡng Quốc gia, bữa ăn bán trú chiếm 50% năng lượng trong ngày đối với học sinh lứa tuổi học đường.
Và nếu không thực hiện đúng nguyên tắc về chế độ dinh dưỡng sẽ dẫn đến tình trạng thấp còi về sau.
Từ năm 2012 thì là Viện Dinh dưỡng đã phối hợp rất là chặt chẽ với cả bên chỗ Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và đã xây dựng một cái phần mềm về khẩu phần ăn cho các cái trẻ học đường.
Và cái phần mềm này thì cũng đã được thông qua.
Và từ năm 2014 cho đến nay đấy là đã được áp dụng ở tất cả các cái hệ thống các cái trường học từ cấp 1 cho đến cấp 3 trong toàn quốc.
Và bản thân tôi là cũng có cái vinh dự là được ngồi ở trong hội đồng để mà thẩm định cái kết quả của phần mềm.
Thì thấy đây là một cái phần mềm rất là tốt.
Nó có phải hơn 200 các cái món ăn.
Và không hề trùng lặp nhau.
Và cái nguyên tắc của các cái món ăn ấy, trong cái phần mềm xây dựng ấy là mỗi một bữa ăn của trẻ là phải có trên 10 các cái loại thực phẩm.
Và không bao gồm các loại gia vị.
Và những cái thực phẩm như thế là nó cũng rất là đảm bảo để đảm bảo đủ chất cho trẻ.
Các chuyên gia dinh dưỡng khuyến cáo, nhu cầu năng lượng cho học sinh trong giai đoạn tiểu học.
Giao động trong khoảng từ 1.600 kcal đến 2.000 kcal một ngày tùy theo tuổi.
Công thức 1 2 3 4 1 ngày giúp các bé dễ thực hiện là một tiếng đồng hồ vận động cơ thể.
Uống 2 ly sữa, ăn 3 bữa ăn chính chứa 4 nhóm dưỡng chất quan trọng thiết yếu.
Đạm, tinh bột, chất béo, vitamin và khoáng chất.
Thành phần các bữa ăn của trẻ phải càng đa dạng càng tốt.
Thay đổi các món ăn hàng ngày tạo sự ngon miệng và thích thú cho trẻ.
Mẹ Việt Nam khi mang thai thường ít khi tìm đến bác sĩ chuyên khoa.
Để được tư vấn dinh dưỡng hợp lý cho mỗi giai đoạn của thai kỳ.
Sao cho phù hợp với thể trạng của mình.
Do đó mà nhiều trường hợp trong những tháng đầu tiên của thai kỳ.
Quãng thời gian được cho là quan trọng nhất để hình thành các cơ quan tổ chức của thai nhi.
Như là tủy sống, não, tim, phổi hay là gan.
Thì nhiều bà mẹ mang thai lại chỉ ăn theo sở thích.
Không bổ sung đủ chất dinh dưỡng, vi chất.
Hỗ trợ cho quá trình quan trọng này diễn ra được thuận lợi.
Chị Lương Thị Hồng Hạnh đang mang thai ở tháng thứ bảy.
Chị thường xuyên có cảm giác thèm ăn.
Và ăn tất cả những gì mình cảm thấy thèm mà không có sự kiểm soát.
Tới khi đi khám định kỳ, chị mới phát hiện mình mắc tiểu đường thai kỳ.
Và cảm thấy hết sức lo lắng.
Sau một thời gian thực hiện theo những tư vấn dinh dưỡng của bác sĩ.
Chị đã tới bệnh viện kiểm tra lại và có những dấu hiệu chuyển biến khả quan hơn.
Bác sĩ đã tư vấn cho tôi là.
Mình phải hạn chế ăn ngọt và tinh bột lại.
Bây giờ thì được bác sĩ kiểm tra lại thì đường huyết tôi đã được ổn định.
Và cảm giác thai khỏe, mẹ cũng khỏe.
Và tôi yên tâm hơn.
Chế độ dinh dưỡng trong khi mang thai rất quan trọng.
Bởi nó là cơ sở cho sự phát triển của thai nhi.
Mẹ khỏe mạnh sẽ giúp cho thai nhi dung nạp đủ dưỡng chất cần thiết.
Để phát triển trong suốt thai kỳ.
Chế độ dinh dưỡng trong thai kỳ nó đặc biệt quan trọng.
Vì nó ảnh hưởng đến cả mẹ và thai nhi.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý cùng với.
Chế độ nghỉ ngơi, vận động thích hợp trong thai kỳ.
Sẽ giúp cho thai nhi phát triển tối ưu.
Và trong giai đoạn bào thai.
Thì dinh dưỡng của thai nhi sẽ phụ thuộc vào dinh dưỡng của người mẹ.
Nếu như người mẹ được cung cấp đầy đủ các dưỡng chất.
Thì cơ thể sẽ có một sức khỏe mạnh.
Có sức đề kháng tốt để chống lại các bệnh.
Đồng thời có đủ sức khỏe để sanh con.
Và mau hồi phục sức khỏe sau sanh.
Quý vị và các bạn thân mến.
Như tư vấn của bác sĩ Nguyễn Xuân Thảo.
Chúng ta cũng đã thấy rõ.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý, khoa học.
Có vai trò và tầm ảnh hưởng ra sao?
Tới quá trình phát triển của bào thai.
Cũng như sức khỏe về lâu về dài của mỗi đứa trẻ.
Do đó, việc hiểu về sức khỏe, tình trạng của bản thân.
Cũng như tự mình trang bị những kiến thức về dinh dưỡng.
Trong suốt quá trình 9 tháng 10 ngày thai kỳ.
Là hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó thì các mẹ bầu cũng cần tuân thủ.
Lịch khám định kỳ mà bác sĩ đưa ra.
Để kịp thời phát hiện những dấu hiệu khác thường.
Của cơ thể và thai nhi.
Để được điều trị và chăm sóc kịp thời.
Theo các chuyên gia y tế, thiếu vi chất dinh dưỡng.
Được gọi là nạn đói tiềm ẩn.
Do khó phát hiện và khi các triệu chứng.
Biểu hiện rầm rộ thành bệnh đặc trưng.
Như bệnh thiếu máu do thiếu sắt.
Bệnh khô mắt do thiếu vitamin A.
Thì dễ phát hiện.
Nhưng sự tăng trưởng và phát triển.
Cả về thể chất và trí tuệ của trẻ.
Đã bị ảnh hưởng trong thời gian.
Đôi khi thiếu vi chất dinh dưỡng.
Để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Không thể phục hồi được.
Vì vậy thanh toán được thiếu vi chất dinh dưỡng.
Sẽ góp phần làm giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng.
Thể thấp còi ở trẻ em.
Em bé này dù đã 7 tuổi.
nhưng chỉ nặng 19 kg.
Kém chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đi khám tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Em được chẩn đoán suy dinh dưỡng cấp độ 2.
Điều đáng nói là gia đình cho biết.
Em vẫn ăn uống bình thường.
Nhưng thích gì ăn nấy.
Chứ không có một chế độ ăn uống cụ thể.
Vi chất dinh dưỡng là những chất.
Mà cơ thể dù chỉ cần một lượng rất nhỏ.
Nhưng lại tham gia vào tất cả các quá trình.
Chuyển hóa của cơ thể.
Vì vậy, thiếu vi chất dinh dưỡng sẽ dẫn đến.
Những hậu quả lâu dài về sau.
Không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển tầm vóc của trẻ.
Mà còn ảnh hưởng tới sự phát triển thể lực, trí tuệ.
Cản trở sự tăng trưởng và phát triển toàn diện.
Của trẻ em và khả năng sinh sản.
Cũng như năng suất lao động của người lớn.
Cái nguyên nhân cơ bản.
Dẫn tới cái tình trạng suy dinh dưỡng thấp còi.
Của trẻ em Việt Nam là thiếu vi chất dinh dưỡng.
Năm 2017, cái số liệu của chúng tôi.
Vẫn là.
8% trên toàn quốc.
Như vậy thì là có nghĩa là chúng ta vẫn có.
Khoảng 4.
Cứ 4 trẻ thì có một trẻ đang bị suy dinh dưỡng thấp còi.
Theo điều tra khẩu phần.
Của Viện Dinh dưỡng, khẩu phần ăn.
Của người dân Việt Nam hầu hết không đáp ứng đủ.
100% nhu cầu về các vitamin và chất khoáng.
Bên cạnh đó, vi chất dinh dưỡng.
Từ nguồn thức ăn động vật có giá trị sinh học cao hơn.
Cơ thể dễ hấp thu và sử dụng hơn.
So với thức ăn nguồn gốc thực vật.
Nhưng có giá thành cao nên làm giảm sự tiếp cận thường xuyên.
Của người dân với nguồn vi chất dinh dưỡng này.
Đặc biệt người dân ở nông thôn miền núi.
Và các vùng khó khăn.
Ví dụ như là những cái tỷ lệ.
Mà trẻ suy dinh dưỡng.
Thì nhìn chung thì ở.
Các cái vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào.
Dân tộc ít người.
Ví dụ như là.
Đồng bào Mông Dao.
Thứ nhất là.
Cái nguồn thực phẩm.
Sẵn có ở địa phương.
Thì cũng rất là hạn chế.
Ví dụ như.
Các đồng bào Mông Dao.
Người ta cũng chỉ là.
Sống ở trên cái.
Triền núi cao.
Là cái thức ăn.
Của người ta cơ bản là.
Rồi thì các cái.
Rau thường xuyên.
Theo mùa nó ít.
Thường người ta chỉ ăn rau rừng.
Cho nên là về cái.
Đáp ứng cái.
Dinh dưỡng của.
Cái vùng ấy.
Thì nó còn là tương đối là hạn chế.
Cho nên là cái tỷ lệ.
Suy dinh dưỡng ở những cái vùng ấy.
Đối với trẻ nhỏ.
Thì nó bao giờ cũng cao hơn.
So với những cái xã.
Mà ở vùng đồng cũng như là.
Ở các thị trấn.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Phụ huynh cần bổ sung đa vi chất cho trẻ.
thay vì một vi chất.
Và việc này cần thường xuyên.
Chứ không phải chỉ khi thấy trẻ có dấu hiệu thấp còi.
Mới bắt đầu bổ sung.
Thưa quý vị và các bạn.
Những tác hại của việc thiếu canxi.
Trong cơ thể thì có lẽ ai cũng dễ dàng chỉ ra.
Đó là chậm phát triển chiều cao.
Ở trẻ nhỏ hay loãng xương.
Ở người lớn tuổi.
Thế nhưng việc bổ sung canxi quá nhiều.
Vượt quá ngưỡng cần thiết ở mỗi cơ thể.
Sẽ gây ra những hậu quả gì?
Thì lại rất khó để có thể liệt kê.
Trước khi đến với lời giải đáp cho vấn đề này.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu canxi là gì.
Và vai trò của canxi đối với sức khỏe.
Con người ra sao.
Canxi là thành phần quan trọng nhất.
Của bộ xương.
Canxi giúp xương phát triển, cải thiện chiều cao.
và tầm vóc của trẻ em trong độ tuổi dậy thì.
Giúp duy trì bộ xương chắc khỏe.
Bên cạnh đó, canxi còn là nguyên tố.
Không thể thiếu được đối với việc duy trì.
Và bảo đảm cho hệ cơ quan vận động.
Duy trì nhịp đập của tim.
Sự đông đặc của máu.
Nhiều hoạt động chuyển hóa của cơ thể.
Thực ra thì trước đây.
Thì mọi người cứ nghĩ là cái canxi cần cho vững chắc.
Của hệ xương. Thế cho nên là trẻ nhỏ.
Thì rất chi là cần canxi.
Bởi vì là cái trẻ nhỏ là tốc độ.
Cái thời kỳ mà tốc độ phát triển tăng trưởng nhất.
Vì vậy để cho phát triển chiều cao tối ưu.
Cho nên là người ta sẽ cần bổ sung canxi cho trẻ em.
Thế nhưng mà thực tế thì canxi.
Không chỉ có mỗi vấn đề vai trò phát triển xương.
Nó còn vai trò và tham gia nhiều.
Có quá trình, ví dụ như quá trình điều hòa miễn dịch.
Rồi quá trình tổng hợp năng lượng.
Sức lớn của trẻ, rất nhiều cái thứ đó.
Vì vậy thực sự đối với một chu trình vòng đời.
Cả con người từ trẻ em.
Cho đến người già thì tất cả ai cũng đều cần canxi cả.
Việc cơ thể thiếu canxi.
Có thể gây ra nhiều ảnh hưởng xấu.
Tới sức khỏe như gây ra tăng trưởng kém.
Chậm mọc răng, đổ mồ hôi trộm.
Khóc đêm, ăn kém.
Ảnh hưởng đến phát triển chiều cao.
Cũng như cân nặng.
Còn đối với người trưởng thành.
Nhất là những người tuổi cao, phụ nữ tiền mãn kinh.
Hoặc đã mãn kinh.
Thiếu canxi sẽ dẫn đến giảm trọng lượng xương.
Tăng quá trình tiêu xương.
Thế nhưng khi bổ sung lượng canxi quá nhiều.
Và không đúng cách.
Cũng sẽ gây ra không ít nguy hại.
Cho sức khỏe, tăng nguy cơ.
Mắc các bệnh nguy hiểm.
Thực ra thì hiện nay các bà mẹ.
Thì mong muốn là cái chiều cao con mình.
Tức là bằng mọi cách, bằng.
Để so sánh với những trẻ cùng lớp.
Cùng trang lứa hoặc là mới muốn vươn ra.
Bên các nước khác để muốn chiều cao của mình.
Cải thiện hơn thì bằng cái cách là người ta cũng đã.
Tự đọc mạng tự search thì thấy rằng cái bổ sung canxi.
Và D thì để cho tăng chiều cao.
Thế nhưng mà bổ sung D nhiều thì sẽ gây.
Ngộ độc thì ngộ độc ấy thường thì có biểu hiện.
Rõ ngay thì thường bà mẹ là không dám.
Dùng vitamin D độc lập.
Mà thường bổ sung canxi.
Và cứ mong muốn thúc chiều cao của con một cách.
Nhanh chóng hơn bình thường. Thì rất nhiều trường hợp.
Là đã thực sự là bà mẹ cho cái canxi.
Liều cao thì em bé cũng cải thiện về chiều cao hơn hẳn.
Nhưng mà sẽ tình trạng là.
Cốt hóa sớm và em bé sẽ kết quả cuối cùng.
Là đến tuổi dậy lớn thì em bé sẽ.
Lùn hơn so với các bạn. Thì đấy là chỉ được trước mắt thôi.
Thế còn nếu mà bổ sung canxi.
Nhiều mà kéo dài mà không theo chỉ định bác sĩ.
Thì nó sẽ gây cái lắng cặn.
Canxi ở trong các mạch máu, ở trong các.
Cái tổ chức khác thì ví dụ như gây sỏi thận.
Rồi gây các xơ vữa mạch máu.
Rồi các bệnh lý khác đều không tốt.
hoặc đặc biệt như là cái triệu chứng hay cập nhất là em bé
Sẽ chán ăn, đầy bụng, chướng bụng hoặc là táo bón.
Thì những cái đấy là hay gặp nhất, đấy là do sử dụng.
Canxi quá nhiều.
Nhu cầu canxi của cơ thể.
Thay đổi theo lứa tuổi và phụ thuộc.
vào quá trình phát triển xương của mỗi người.
Chúng ta cần bổ sung đúng với.
Nhu cầu, không thiếu thì không cần.
Bổ sung. Việc bổ sung canxi.
Cũng cần tuân thủ theo chỉ định của bác sĩ.
Khi bổ sung canxi cần lưu ý.
Muốn hấp thụ canxi thì phải.
Bổ sung cả vitamin D.
Những cái đối tượng mà được nghe nói.
Rằng là có khả năng mình bị thiếu.
Canxi nhưng nếu tự đi ra.
Cửa hàng mua canxi.
Có mấy vấn đề xảy ra.
Vấn đề thứ nhất.
Họ chỉ mua canxi để uống và như vậy.
Thì canxi nó sẽ.
Chạy lung tung trong cơ thể, nó không được hấp thu.
Nó đào thải qua đường tiết niệu.
Hoặc đường các cái vấn.
Con đường khác.
Như mồ hôi thứ, đặc biệt qua đường tiết niệu.
Vì nó không được hấp thu vào.
Trong cơ thể vì thiếu vitamin D.
Cái thứ hai.
Là nếu họ bị thiếu nhiều.
Nhưng mà họ lại.
Dùng đủ cái lượng.
Để bổ sung hoặc là họ thiếu.
Ít họ lại uống thừa cái lượng.
Và dẫn đến.
Không hỏa tan trong nước, do đó.
Nếu có sự dư thừa trong cơ thể.
Cũng sẽ không được đào thải ra ngoài.
Như những loại vitamin khác.
Nên khi lựa chọn cách thức bổ sung canxi.
Bằng thực phẩm chức năng hay thuốc.
Cũng cần phải có một vài lưu ý.
Thực ra bổ sung canxi.
Thì nguyên tắc là chỉ khi nào thiếu thì mình bổ sung.
Còn đủ thì mình không cần thiết phải bổ sung.
Vì riêng canxi thì nó lại không tan trong nước.
Bởi vậy nó sẽ lắng đọng trong cơ thể.
Và tất nhiên là tức là nó vẫn thải qua đường nước tiểu.
Nhưng nó lượng nó không thải qua nhiều.
Nó thải qua đường nước tiểu, đường phân.
Thế nhưng mà nó sẽ thể không thải qua như các Vitamin khác là mình hoàn toàn tan trong nước là.
là khi mình ăn thừa thì lập tức sẽ thải qua đường nước tiểu
Ví dụ như uống vitamin B2.
Hoặc là PP chẳng hạn.
Hoặc là vitamin C.
Thì uống xong một cái thấy thừa thì sẽ.
Đái ra nước tiểu thì thấy có màu vàng và thậm chí có cả mùi.
Thế nhưng mà canxi thì không thể đào thải giống như vậy được.
Vì vậy kiểu gì nó cũng sẽ tích lũy nhiều.
Và đương nhiên sẽ không tốt.
Vì vậy khi cơ thể thiếu thì chúng ta bổ sung.
Còn đủ chúng ta không bổ sung.
Khi uống canxi quá liều.
Cơ thể sẽ có những biểu hiện.
Như khát nước, đi tiểu nhiều.
Buồn ói, rối loạn nhịp tim.
Khi đó cần uống thật nhiều nước.
Để làm giảm nồng độ canxi trong máu.
Và nếu tình trạng vẫn xấu.
Thì cần nhập viện ngay.
Một người mà khi bị thừa canxi.
Thì việc đầu tiên.
Người này sẽ.
Mà chúng ta có thể cảm nhận được.
Đó là sẽ đi tiểu nhiều.
Sẽ cảm thấy đau nhức xương.
Thế cảm thấy co thắt cơ bắp.
Và đau cơ bắp.
Nếu nhiều hơn nữa thì sẽ.
Gây táo bón hoặc là tiêu chảy.
Rồi đau quặn bụng lên.
Nhiều hơn một chút nữa.
Thì là hoảng loạn.
Căng thẳng, lo âu, khó chịu.
Và nhiều hơn nữa.
Thì có thể hôn mê.
Và thậm chí là đe dọa đến tính mạng.
Nên bổ sung canxi vào buổi sáng đến trưa.
Tránh uống vào buổi chiều, tối.
Vì sẽ gây khó ngủ.
Nên uống sau bữa ăn khoảng 1 giờ.
Không dùng chung canxi.
Với tất cả các loại sữa và chế phẩm của sữa.
Cách bổ sung canxi an toàn, hiệu quả.
Là qua thực phẩm.
Như sữa, các chế phẩm từ sữa.
Phô mai, sữa chua, tôm, tép.
Ốc, cua, trứng, sữa.
Các loại rau màu xanh sậm.
Đậu, chuối, kiwi.
Đồng thời nên gia tăng thời gian tiếp xúc với ánh nắng.
Để giúp cơ thể hấp thụ canxi hiệu quả hơn.

Quý vị và các bạn thân mến.
Như những tư vấn của các chuyên gia.
Đã được đưa ra ở trong chương trình Sống Khỏe ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn cũng có thể thấy rõ.
Cái gì quá cũng đều không tốt.
Và việc bổ sung canxi.
Cũng không phải là ngoại lệ.
Dù vẫn biết đây là một loại khoáng chất.
Đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Đối với cơ thể mỗi chúng ta.
Nhưng khi bổ sung loại khoáng chất này.
Chúng ta cũng cần phải hiểu.
Và bổ sung với liều lượng vừa đủ.
Để tránh những tác hại không đáng có.
Gây ra những hệ lụy về lâu dài.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại.